Bảy, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến thăm làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng đi với đoàn công tác có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo một số bộ ngành của Trung ương.
Về phía tỉnh Đắk Lắk có đồng chí Nguyễn Đình Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy và các đồng chí lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã ghi nhận, biểu dương những thành tích mà lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã đạt được.
Trong đó nổi bật là việc giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, không để bị động bất ngờ, chủ động phòng ngừa, đấu tranh phòng chống, kéo giảm các loại tội phạm, góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng chỉ đạo 9 nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk cần nỗ lực hơn nữa để thực hiện hiệu quả trong thời gian tới.
Thay mặt toàn thể lực lượng Công an Nhân dân và Công an tỉnh Đắk Lắk, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp thu những chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và hứa sẽ chỉ đạo toàn quân thi đua hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. Cũng trong.

Thế lực thù địch, đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk cần nỗ lực thi đua hoàn thành xuất sắc 9 nhiệm vụ trọng tâm mà.